Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay trong khi ở khu vực phía Tây Bắc Bộ trời đã có nắng.
Thì ở khu vực phía Đông Bắc Bộ lúc này trời vẫn đang duy trì tình trạng mây nhiều.
Tại khu vực ven biển, vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội.
Còn xuất hiện tình trạng mưa nhỏ, mưa phùn và cả hiện tượng sương mù trộn lẫn.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay, vùng áp thấp phía Tây được dự báo sẽ phát triển.
Và mở rộng hơn về phía đông.
Vì thế sau 10 giờ sáng ở khu vực phía Đông Bắc Bộ mây sẽ giảm dần và trời bắt đầu có nắng.
Ở tại khu vực Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Vĩnh Phúc và Phú Thọ.
Là những vùng có nắng sớm, nhiệt độ ngày hôm nay cao từ 29 đến 31 độ.
Các tỉnh thành phố còn lại của khu vực phía đông nắng muộn và cường độ nắng yếu hơn.
Vì thế nền nhiệt ngày hôm nay cao từ 27 đến 29 độ.
Trong khi đó, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ là vùng chịu tác động chính và sớm.
Của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, trời nắng sớm, cường độ nắng lại mạnh.
Nên nhiệt độ trong ngày hôm nay cao từ 29 đến 32 độ.
Một số nơi ở khu vực Sơn La và Hòa Bình xảy ra nắng nóng cục bộ.
Ở miền Trung lúc này đã có nắng.
Trong ngày hôm nay, cùng với sự phát triển và mở rộng đáng kể của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Vì thế cường độ nắng ở miền Trung càng về trưa và chiều càng mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay nhiều nơi ở Trung Bộ sẽ đạt ngưỡng từ 31 đến 34 độ.
Trong đó các huyện vùng núi phía Tây từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục chịu tác động của hiệu ứng gió phơn gây ra bởi hoàn lưu vùng thấp phía Tây.
Vì thế trong ngày hôm nay sẽ xảy ra nắng nóng với mức nhiệt độ cao 35 ba mươi sáu độ.
Có nơi cao trên 37 độ.
Còn ở phía Nam, ngay từ sớm, Tây Nguyên và Nam Bộ nắng mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở toàn bộ khu vực Tây Nguyên.
Cao phổ biến từ 32 đến 35 độ, trời nắng nóng cục bộ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến từ 34 đến 37 độ, trời nắng nóng diện rộng ở khu vực Nam Bộ.
Trên biển, sáng và đêm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ cần lưu ý tới hiện tượng sương mù và sương mù nhẹ.
làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Còn ở ngoài khơi, khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió tiếp tục hướng nam đến đông nam mạnh cấp 4.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc ở mức cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.